Quốc hội đã thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Luật này bổ sung cháy rừng do tự nhiên là một loại hình thiên tai.
Luật này cũng quy định rõ thẩm quyền huy động, quyên góp và phân bổ nguồn lực cứu trợ.
Sửa đổi bổ sung quy định về khoa học và công nghệ, hợp tác quốc tế.
Luật này cũng bổ sung nhiều hành vi bị nghiêm cấm trong luật đê điều.
Như xây dựng công trình nhà ở trong phạm vi bảo vệ đê điều và phạm vi lòng sông không gồm bãi nổi hoặc cù lao.
Trừ công trình phục vụ phòng chống lũ lụt, bão, công trình phụ trợ và công trình đặc biệt.
Đổ chất thải trong phạm vi bảo vệ đê điều, ở bãi sông lòng sông.
Để vật liệu trong phạm vi bảo vệ đê điều, trừ vật tư dự trữ phòng chống lũ lụt, bão.
Khai thác đất, đá, cát, sỏi, khoáng sản khác, đào ao giếng trong phạm vi bảo vệ đê điều.
Các hoạt động khác gây cản trở dòng chảy và thoát lũ nhưng không có biện pháp xử lý và khắc phục.